Trong chuyến công tác tại Tây Nguyên, chiều nay ngày 28 tháng 2, tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã dự lễ trao học bổng cho Quỹ khuyến học tỉnh Đắk Lắk.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng cho rằng công tác giáo dục, đặc biệt là chăm lo cho các em học sinh.
Ở vùng sâu, vùng xa, học sinh con em đồng bào dân tộc thiểu số và học sinh nghèo.
Các cấp ủy chính quyền phải hết sức quan tâm.
Sau gần 13 năm hoạt động, Quỹ bảo trợ học sinh dân tộc thiểu số và học sinh nghèo của báo Công an Nhân dân.
Được thành lập và đã nhận được sự ủng hộ và đồng hành của nhiều doanh nghiệp, các nhà hảo tâm trong cả nước.
Với kinh phí gần 30 tỷ đồng.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã trao học bổng 100 triệu đồng.
Cho Quỹ khuyến học tỉnh Đắk Lắk để hỗ trợ cho các học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.